Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì hôm nay và ngày mai ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 30.
Còn khu vực Nam Bộ thì có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến là từ 50.
Phía Đông Bắc Bộ có nơi nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi 6 độ, có nơi trên 36 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao, quý vị cần hết sức lưu ý.